một đám cháy lớn vừa xảy ra vào chiều qua ngày hai mươi tám tháng tám
Tại một con hẻm trên đường Nguyễn Công Trứ, quận 1, tp Hồ Chí Minh.
Sau nhiều giờ nỗ lực, đến 19 giờ tối qua, đám cháy đã được dập tắt.
Nhiều người dân mắc kẹt trong đám cháy đã kịp thời được giải cứu.
Đám cháy bùng phát vào khoảng hơn 17 giờ chiều ngày 28 tháng 8.
Tại một căn nhà trong hẻm 258 Nguyễn Công Trứ, phường Nguyễn Thái Bình, quận 1.
Khói lửa nhanh chóng bao trùm toàn bộ ngôi nhà.
Cột khói bốc cao hàng chục mét có thể thấy được từ xa.
Nguy cơ cháy lan trong khu vực dân cư đông đúc ở trung tâm tp hcm.
Trong khi nhiều người còn mắc kẹt trong căn nhà cháy.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 1 nhận tin báo đã điều động 7 xe chữa cháy.
Và hàng chục lính cứu hỏa tới hiện trường dập lửa cứu người.
Toàn bộ người nhà mắc kẹt trong đám cháy được kịp thời giải cứu ra ngoài an toàn.
Đến sau 19 giờ, vụ cháy được dập tắt.
Tuy nhiên, lực lượng phòng cháy chữa cháy vẫn tiếp tục xử lý hiện trường.
Để ngăn nguy cơ lửa bùng phát trở lại.
Ngày 28 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam Dương Nguyễn Hoàng Vũ sinh năm 1994.
Cư trú ấp Tân Đông B, thị trấn Thanh Bình, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Khoảng 19 h 45 phút ngày 16 tháng 8, vợ chồng anh Đặng Minh Thành sinh năm 1976.
Và chị Nguyễn Thị Minh Tuyền sinh năm 1979, ngụ ấp Thị 1, xã Hội An, huyện Chợ Mới.
Điều khiển xe mô tô trên tỉnh lộ 944 thuộc tổ 10 ấp An Bình, xã An Thạnh Trung, huyện Chợ Mới.
Thì dừng sát lề đường bên phải theo hướng phà An Hòa về ngã ba Cựu Hội.
Mở cốp xe lấy áo mưa để che mưa.
Trong lúc lấy áo mưa thì bị xe ô tô 7 chỗ biển kiểm soát 66 A.
Do Dương Nguyễn Hoàng Vũ điều khiển chạy cùng chiều phía sau tông thẳng vào anh Thành và chị Tuyền.
Cú tông mạnh đã làm cho anh Thành và chị Tuyền tử vong tại chỗ.
Sau khi gây tai nạn, Vũ đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Đến khoảng 23 giờ cùng ngày, cha của đối tượng Vũ đã điều khiển xe 66A.
Đến cơ quan công an trình bày con ông đã gây ra tai nạn nêu trên.
Cũng trong ngày hôm qua, Công an tỉnh Lào Cai cùng các lực lượng chức năng.
Đã tiến hành trao trả 10 đối tượng quốc tịch Trung Quốc có hành vi nhập cảnh trái phép.
Vào Việt Nam.
Công an tỉnh Lào Cai phối hợp cùng với các đơn vị chức năng đã phát hiện và bắt giữ.
Hai xe ô tô chở 10 người Trung Quốc có hành vi nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Quá trình điều tra, cơ quan công an tiếp tục bắt giữ hai đối tượng cầm đầu đường dây này.
Là Nguyễn Thị Thanh Nhàn, sinh năm 1971, trú tại xã Vạn Hòa, thành phố Lào Cai.
Và Nguyễn Trịnh Văn Hưng, sinh năm 1972, trú tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
hai đối tượng khai nhận từ đầu tháng bốn năm hai nghìn hai mươi đến nay
đã thực hiện trái phép vào việt nam
Đến nay đã thực hiện trót lọt 6 chuyến xe chở người Trung Quốc vào sâu.
Trong nội địa Việt Nam. Sau khi điều tra xác minh, Công an tỉnh Lào Cai đã tiến hành.
Trao trả 10 đối tượng gồm 9 nam và một nữ cho lực lượng công an Trung Quốc để xử lý.
Gần một năm sau khi mở thành công vòm cầu đầu tiên trên phố Phùng Hưng.
Ban quản lý phố cổ Hà Nội đang tiếp tục đục thông 5 vòng cầu liên tiếp.
Tuy nhiên, với tuổi đời trên 100 năm, việc đục thông như vậy cần được cân nhắc kỹ lưỡng.
Cũng như có những dự án mang tính tầm nhìn chiến lược.
Cụ thể, 5 vòng cầu được đục thông đợt này là các vòng cầu từ số 79 đến số 83.
Thuộc khu vực gầm cầu nối từ Hàng Cót đến Hàng Giày. Đây là năm vòng cầu đại diện.
Cho từng kết cấu khác nhau. Tuy nhiên, việc làm này đặt ra nhiều băn khoăn.
Về việc có bảo đảm an toàn đường sắt hay không.
Sắt với lại địa phương ấy thì cũng khẳng định rằng là chúng tôi chỉ chấp nhận sau khi là ghi nhận là đã nghiệm thu cái kết cấu và đảm bảo rằng là cái tải trọng của nó phải đảm bảo cái an toàn. Sau khi phố Bích Họa Phùng Hưng hoàn thành cách đây 2 năm, nơi đây trở thành địa điểm hấp dẫn.
Với người dân thủ đô và du khách, tạo thành một sân chơi đô thị lành mạnh.
Đó là cơ sở để Ban Quản lý Phố cổ Hà Nội tiếp tục đục thông các vòm cầu.
Mở rộng không gian văn hóa. Tuy nhiên, cần phải có tầm nhìn xa và rộng.
Để khai thác hiệu quả và khoa học nhất.
Cái tầm nhìn nó dài hạn hơn, ở đó nó tích hợp nhiều cái lợi ích hơn.
Trong đó là gia tăng những giá trị về tài sản đô thị, tài sản công, không gian công cộng.
Chứ nếu chúng ta mới chỉ xoáy vào những cái lợi ích trước mắt.
Vài quầy hàng mà tìm mọi cách để mà xoay sở, để mà đục khoét những cái vòng cầu.
Mà trong các cái lập luận của nó chưa đầy đủ thì chúng ta cần phải cân nhắc.
Mọi thứ cần được triển khai một cách thận trọng nhất bởi xét cho cùng.
Không thể đánh đổi giá trị cốt lõi là an toàn với bất cứ một giá.
Trị nào khác.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị khán giả cùng theo dõi chuyên mục điểm báo của chúng tôi.
Thưa quý vị và các bạn, tối ngày 28 tháng 8, tại trụ sở Chính phủ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân chủ trì lễ kỷ niệm 75 năm.
quốc khánh nước cộng hòa xã hội chủ nghĩa việt nam ngày hai tháng chín năm một nghìn chín trăm bốn mươi bốn
1945, mùng 2 tháng 9 năm 2020. Đến dự có đại diện các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Lãnh đạo các bộ, ban ngành, cơ quan trung ương, lãnh đạo Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Các vị đại sứ, đại biện, trưởng đại diện các tổ chức quốc tế tại Hà Nội.
Báo Nhân dân số ra hôm nay có đăng tải bài phát biểu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Tại buổi lễ với nhan đề "Tin tưởng vào tương lai chung bừng sáng tốt đẹp của Việt Nam".
Với các nước trong cộng đồng quốc tế.
Bài phát biểu có đoạn ngày 2 tháng 9 năm 1945, Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Lãnh tụ vĩ đại của dân tộc Việt Nam đã đọc bản tuyên ngôn độc lập.
Khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, nay là nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Tiếng hô vang lời thề độc lập trong ngày lập nước như đã kết nối muôn con tim người dân đất Việt.
Đoàn kết cùng nhau, chung sức, đồng lòng dương cao cờ đỏ sao vàng, tiến lên trong quá trình cách mạng.
Vượt qua muôn vàn gian khó, hy sinh để bảo vệ nền độc lập, chủ quyền, thống nhất, toàn vẹn lãnh thổ.
Quyền tự quyết của dân tộc và quyền mưu cầu hạnh phúc của mỗi người dân.
Ngày nay tiến bước mạnh mẽ trên con đường 75 năm cách mạng vẻ vang, Việt Nam đang vươn tới mục tiêu.
Dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Những thành tựu to lớn có ý nghĩa lịch sử đó là minh chứng cho tinh thần, ý chí mạnh mẽ của dân tộc Việt Nam.
Khẳng định vai trò là người bạn, đối tác tin cậy của bạn bè và đối tác quốc tế.
Xin chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, đại dịch Covid-19 đã khiến cho nhiều kế hoạch của nhà đầu tư trong và ngoài nước buộc phải chững lại.
Thế nhưng đã có gần 20 tỷ đô la Mỹ vốn ngoại đổ vào Việt Nam trong 8 tháng qua.
Đây là thông tin trên báo Thanh Niên.
Theo các chuyên gia, đây thực sự là con số rất tích cực trong bối cảnh hiện nay.
Báo cáo mới cập nhật của Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho thấy.
Tính đến hết ngày 20 tháng 8, tổng vốn đăng ký cấp mới, điều chỉnh và góp vốn.
Mua cổ phần của nhà đầu tư nước ngoài đạt 19,54 tỷ đô la Mỹ.
Tuy giảm gần 14% so với cùng kỳ năm ngoái.
Nhưng tổng vốn đầu tư mới lại đạt 9,73 tỷ đô la Mỹ, tăng 6,6% so với cùng kỳ.
Vốn điều chỉnh tăng thêm đạt gần 4,88 tỷ đô la Mỹ, tăng hơn 22%.
Điều này phần nào cho thấy lo ngại về việc các doanh nghiệp trong nước bị thâu tóm do khó khăn trong đại dịch.
Thực sự đã không xảy ra.
Google, Facebook đang chiếm khoảng 70% doanh thu thị trường quảng cáo trực tuyến tại Việt Nam.
Tuy nhiên, đối với các quảng cáo mang nội dung độc hại, các quy định, chế tài xử lý còn thiếu.
Chưa đủ sức răn đe và chưa khả thi trong thực tế.
Bộ Thông tin và Truyền thông vừa xây dựng dự thảo nghị định nhằm sửa đổi vấn đề trên.
Tại Nghị định bổ sung, sửa đổi Nghị định 181 mà Bộ Thông tin và Truyền thông đang lấy ý kiến.
Bộ đề xuất bỏ quy định các tổ chức.
Doanh nghiệp muốn quảng cáo trên các nền tảng xuyên biên giới phải thông qua người kinh doanh dịch vụ quảng cáo.
Bỏ quy định trước khi quảng cáo 15 ngày, tổ chức cá nhân nước ngoài cung cấp dịch vụ quảng cáo xuyên biên giới.
Phải thông báo bằng văn bản cho cơ quan quản lý có thẩm quyền.
Thông tin của người kinh doanh dịch vụ quảng cáo Việt Nam.
Đồng thời, dự thảo đề xuất bổ sung trách nhiệm của tổ chức, cá nhân nước ngoài cung cấp dịch vụ quảng cáo xuyên biên giới.
Và điều chỉnh đầu mối cơ quan quản lý nhà nước về quảng cáo xuyên biên giới để bảo đảm thống nhất.
Nếu dự thảo được thông qua, trách nhiệm của các bên được quy định rõ chắc chắn các nội dung xấu độc.
Trong đó có nội dung chống phá Đảng, nhà nước sẽ được ngăn chặn và có chế tài xử lý nghiêm.
Tạo môi trường lành mạnh hơn với các nền tảng như YouTube, Google, Facebook.
Thưa quý vị và các bạn, trên nhiều báo số ra hôm nay đều đăng tải thông tin khởi tố bắt tạm giam Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung về hành vi chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước.
Ngày 28 tháng 8, Bộ Công an cho biết Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam 4 tháng, lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với ông Nguyễn Đức Trung.
Sinh năm 1967, trú tại phường Trung Liệt, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội về hành vi chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước.
Quy định tại Điều 337 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện nay, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang khẩn trương điều tra.
Làm rõ hành vi sai phạm của các bị can trong vụ án.
Quý vị vừa theo dõi những thông tin mới nhất mà chúng tôi vừa cập nhật.
Còn bây giờ chương trình Chào ngày mới.
Sẽ được tiếp tục với những thông tin kinh tế xã hội hấp dẫn khác.
Xin mời biên tập viên Khánh Thư.
Vâng, xin cảm ơn trường quay S2.
Thưa quý vị, đối với những người công nhân ngành điện.
Việc kiểm tra chất lượng đường dây, các vị trí cột, phát hiện và xử lý sự cố là rất khó khăn và vất vả.
Ngoài việc bị ảnh hưởng của điện từ trường đến sức khỏe, công nhân đi phải xử lý sự cố.
Còn phải vượt qua những khu vực có địa hình hiểm trở.
Thường xuyên đối mặt với những loại động vật.
Nguy hiểm như ong, kiến, vắt, rắn.
Và trước thực tế này thì các kỹ sư ở công ty truyền tải điện 2.
Thuộc Tổng Công ty Truyền tải điện Quốc gia.
Đã nghiên cứu và phát triển hệ thống thiết bị bay giúp khắc phục những sự cố trên.
Đây là một buổi kiểm tra đường dây của truyền tải điện Hòa Vang.
Đội truyền tải điện Đà Nẵng thuộc công ty truyền tải điện 2.
Tải điện quốc gia. Trước đây, công tác kiểm tra định kỳ thiết bị, hành lang tuyến đường dây lưới điện truyền tải do nhân viên vận hành.
Vẫn được thực hiện bằng cách đi dọc tuyến, treo lên cột để kiểm tra, gây mất thời gian và công sức.
Những vấn đề là dây diều, bạc, ni lông hoặc là những dị vật nó vướng trên đường dây mà không cần phải cắt điện đường dây.
Người công nhân khi cắt điện, người công nhân phải ra dây, rất nguy hiểm cho con người.
Từ ý tưởng đó cho nên ban giám đốc.
Nung nấu ý tưởng lắp ráp một thiết bị có thể giải quyết được những vấn đề đó.
Gồm hai phần chính là hệ thống bay và bộ nhiên liệu xử lý vật thể lạ.
Thiết bị UAV là một flycam thu nhỏ nhưng được chế tạo với hệ thống cánh quạt có sức cõng trọng lượng lớn hơn.
Bao gồm 8 cánh quạt được bố trí xung quanh.
Phía dưới bụng của thiết bị có một bình nhiên liệu mini chứa xăng.
Bình xăng này được kết nối với một đầu phun có gắn hệ thống đánh lửa.
Khi có vật thể lạ như diều bay, cây cối khô, vật thể.
Có khả năng gây cháy vướng trên đường dây 500 kV.
Các kỹ sư sẽ điều khiển UAV bay thẳng từ mặt đất lên vị trí có vật thể.
Khi tiếp cận được, hệ thống phun nhiên liệu sẽ được kích hoạt và đốt đầu phun, đánh lửa, đốt cháy vật thể lạ.
Hiện nay thì đối với 7 tỉnh của công ty đang quản lý.
Chúng tôi đã trang bị các flycam cũng như là UAV triển khai toàn bộ các nội dung đi kiểm tra.
Để mà phát hiện những nguy cơ, kể cả là chống cháy này, rồi nguy cơ sạt lở.
Những vị trí mà khó khăn và tiết kiệm được cái sức lực của người công nhân.
Vấn đề đó thì nó rất là hiệu quả.
Hiện nay thì EVN cũng như FPT cũng như là tiếp tục triển khai sâu rộng hơn nữa và nâng cấp hơn nữa.
Để cái việc mà chúng ta sử dụng nó hiệu quả hơn trong công tác quản lý vận hành.
Hiện UAV có tầm bay khoảng 1 km, thời lượng pin cho hành trình một lần bay khoảng 20 phút liên tục.
Điều quan trọng là với mức thiết kế và tính toán của các kỹ sư.
Đường dây 500 kV hoàn toàn không ảnh hưởng khi UAV.
Được biết, sắp tới các kỹ sư công ty truyền tải điện 2 sẽ nghiên cứu đưa ra các giải pháp chống nhiễu.
Cho thiết bị khi bay sát đường dây 500 kV và tìm cách xử lý những vật thể lớn hơn nằm vắt ngang đường dây.
Trong tương lai, công ty truyền tải điện 2 sẽ tiếp tục cải tiến và hoàn thiện thiết bị.
Để bảo vệ đường dây 500 kV, mạch máu năng lượng quốc gia một cách hiệu quả nhất.

Tày là hoạt động mà bạn không thể không tham gia khi đến đây. Ngay khi lúa gặt về được phơi khô, các gia đình người Tày sẽ tiến hành nghi lễ này.